Và các cơ quan báo chí truyền thông.
Đây là những nội dung đã được nêu ra trong kết luận thanh tra số 34 của Bộ Xây dựng.
Kết luận đã chỉ rõ hàng loạt sai phạm trong các công tác điều chỉnh quy hoạch xây dựng.
Quản lý xây dựng theo quy hoạch được duyệt tại hầu hết công trình thuộc khu vực này.
Và hệ lụy là từ lâu nay, người dân sinh sống tại khu vực này đã thấm thía với sự khổ sở.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có phản ánh ngay sau đây.
Con đường đau khổ Lê Văn Lương, oàn mình cõng một rừng nhà cao tầng như thế này.
Có những dự án điều chỉnh quy hoạch để từ 5 tầng đội lên thành 30 tầng.
Việc trồng thêm tầng, chuyển đổi công năng đã tước đoạt của người dân rất nhiều tiện ích.
Từ dự án cây xanh, trạm y tế cho đến cả chợ và trường học.
Còn giao thông trên tuyến đường này giờ đã biến thành con đường ùn tắc bậc nhất thủ đô.
Tình trạng ùn tắc ở cái tuyến đường này nó rất là nghiêm trọng và càng ngày càng nghiêm trọng hơn.
Hàng ngày thì tôi thường xuyên có việc phải đi qua đây.
Và ngày nào cũng như ngày nào thấy người dân luôn luôn phải, nhất là lực lượng đi xe máy.
Luôn luôn phải leo lên vỉa hè để đi.
Những cái bất cập nó đã xảy ra ở đây hàng ngày rồi và rất là kéo rất dài rồi, rất lâu rồi.
Và quan điểm của tôi là nếu mà kiến nghị các cơ quan chức năng mà có giải pháp nào tốt hơn thì càng nhanh càng sớm càng tốt ạ.
Việc băm nát quy hoạch như tại tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu đã cho thấy.
Thời gian qua, chúng ta làm quy hoạch một cách chắp vá, manh mún và chất lượng kém.
Việc tổ chức thực hiện quy hoạch không nghiêm, hệ lụy không chỉ tại trục đường Lê Văn Lương, Tố Hữu.
Mà giờ đây, Hà Nội cứ hễ mưa là xảy ra tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Chúng ta đã có cái câu chuyện của thanh tra xây dựng ngày hôm nay.
Tức là cái câu chuyện của việc chúng ta điều chỉnh quy hoạch nó không đúng.
Bộ Chính trị đã khẳng định rất rõ, đánh giá là quy hoạch chúng ta là còn yếu kém về chất lượng quy hoạch.
Thứ hai, quy hoạch ta thiếu tầm nhìn.
Thứ ba là đội ngũ quản lý quy hoạch của chúng ta thiếu năng lực.
Và chính vì thế mà Bộ Chính trị đã yêu cầu qua nghị quyết 06 là gì? Các địa phương, các bộ ngành phải nâng cao cái trách nhiệm đó.
Điều mà người dân đang mong chờ đó là các cơ quan chức năng cần làm rõ lợi ích nhóm.
Trong việc điều chỉnh quy hoạch băm nát đường Lê Văn Lương.
Đồng thời, cần mở rộng thanh tra nhiều khu vực khác ở Hà Nội.
Để làm rõ thêm những bất cập trong quản lý, quy hoạch xây dựng ở Hà Nội.
Phải lấy cái trọng tâm là quy hoạch phục vụ ai? Phục vụ nhân dân.
Còn quy hoạch mà không làm được việc này mà chỉ cho chủ đầu tư như là chất tải lên.
Ta nói cứ chất tải lên để bán nhà.
Còn lại cái người dân là không bị tắc đường kẹt xe rồi úng ngập các thứ.
Thì những người làm quy hoạch và quản lý đô thị có tội với nhân dân.
Mà cái này rất rõ và đó là trách nhiệm, vinh dự và trách nhiệm rất rõ.
Ở đây không có cái câu chuyện là rút kinh nghiệm.
Tôi lấy cái đường Văn Lương 40 cái chung cư cao ốc như thế, thậm chí là vượt tầng như thế, đập phá đi à?
Liên quan đến những vi phạm này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Đã yêu cầu Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội báo cáo giải trình.
Về các nội dung nêu trong kết luận thanh tra của Bộ Xây dựng.
Trước ngày 17 tháng 7, tổng hợp báo cáo tập thể Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.